Quy định của pháp luật. Dùng thủ đoạn hoán đổi tiền khi mua đồ ở các tiệm hóa nhằm chiếm đoạt tài sản, hai đối tượng đã bị công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp bắt giữ để xử lý.
Ngày 24 tháng 3, Công an xã Tân Mỹ, huyện Thanh Bình đã bắt quả tang Trần Thị Ngon và Dương Thị Diễm cùng trú tại huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp vào tiệm tạp hóa đổi hai tờ tiền mệnh giá là 500.000 đồng.
Sau khi cầm tiền, lợi dụng chủ tiệm không để ý, các đối tượng đã đánh cháo bằng tờ tiền mệnh giá nhỏ hơn.
Trước đó vào tháng 10 năm 2023, hai đối tượng đã từng bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi dùng thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt tài sản của người khác.
Thưa quý vị, mới đây cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Nguyễn Ngọc Thủy.
Chủ tịch công ty giáo dục e group về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vậy Nguyễn Ngọc Thủy hay còn gọi là Shark Thủy đã sử dụng những thủ đoạn như thế nào để dụ tiền lừa của hàng nhiều người dân với số tiền lên tới hàng trăm tỷ đồng?
Thì mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu trong tiêu điểm kinh tế ngày hôm nay.
Những nạn nhân của ông Nguyễn Ngọc Thủy, chủ tịch công ty giáo dục E Group, người ít thì 1-2 tỷ, người nhiều lên đến 5-7 tỷ đồng đã bị lừa đầu tư.
Bằng cách mua cổ phần của công ty giáo dục E Group.
Sắc Thủy thì lên chương trình Shark Tank thì tôi cũng rất là tôn trọng.
Và tôi nghĩ là với một cái doanh nghiệp làm ăn nổi tiếng từ trong Nam ra ngoài Bắc như thế, có hơn 200 cơ sở tiếng Anh Apex English này.
Thì tôi nghĩ là anh ta có rất là nhiều những cái tư duy này, những cái chiến lược phát triển kinh doanh này, rồi những cái chuyên môn này.
Mời những người thầy ở bên Hàn Quốc về định hướng chiến lược chuyên môn này.
Rồi có những cái cơ sở vật chất đẹp to này, các cháu được tiếp xúc với cái nền hiện đại về giáo dục. Thế cho nên là sẽ đem lại một cái lợi nhuận.
Cho nên là để cho tôi là tôi có thể là tôi có niềm tin.
Tôi đầu tư là do con gái tôi nó mới ra trường, thế thì nó lại xin vào làm lại đúng vào một cái công ty con của Sắc Thủy ở số 1 Thái Hà.
Gửi tiền vào một tuần cũng được.
Một tháng cũng được, 3 tháng kỳ hạn là lãi suất.
Thế thì con gái lớn nhà tôi nó cũng mấy chục triệu cũng nhận.
Thì cứ một tuần, 2 tuần thì cứ đúng hạn là tiền lại chuyển vào tài khoản.
Air Group được Shark Thủy thành lập vào năm 2008 là hệ sinh thái của tập đoàn do Thủy điều hành.
Trải rộng nhiều lĩnh vực từ giáo dục đào tạo, chăm sóc sức khỏe đến thực phẩm.
Trong đó nổi bật là APAC Holding, IBC, đứng đầu sau chuỗi trung tâm Anh ngữ APAC Leaders.
Công ty duy nhất được niêm yết và thiết kế nhiều thương vụ đầu tư lớn.
Còn lại, công ty Air Game và công ty Air Capital là đơn vị mà thông qua nó Air Group gọi vốn.
Từ năm 2017, Airgame và Air Capital kêu gọi nhà đầu tư thông qua các thỏa thuận hợp tác chiến lược.
Để đổi lấy cổ phần của công ty mẹ Air Group.
Theo thỏa thuận, nhà đầu tư phải nắm giữ cổ phần này trong một khoảng thời gian, thường là một năm.
Đến ngày tất toán, phía Air Group cam kết tìm đối tác hoặc trực tiếp.
Mua lại với giá cao hơn lúc bán ra hoặc tặng thêm một số cổ phần nhất định để tái ký thỏa thuận mới.

thế thì tôi mới nói là cái nội dung hợp đồng này là không bình thường không ổn và tôi không đồng ý
Cổ phiếu đó với mệnh giá cao hơn là 42.560 đồng. Trong nội dung hợp đồng thì nói là tôi đầu tư vào, nhưng mà.
Tôi hoàn toàn không có quyền gì ở trong đó cả. Thế thì tôi mới nói là cái nội dung hợp đồng này là không bình thường, không ổn và tôi không đồng ý. Cô ấy bảo là bây giờ đã nộp tiền vào rồi thì cô ấy không cho rút tiền lại.
Thời gian đầu, tính tranh lệch giá cổ phần.
Nhà đầu tư có thể thu lãi từ 20 đến 25% giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Sau giảm dần về 17-18% vào năm 2019-2020 và đến năm 2021, mức lãi này chỉ còn 14 đến 15% một năm.
Viện hàng trăm lý do, công ty Air Group đã dừng việc chi trả khi nạn nhân lên đến con số hàng trăm người.
Thì đến một năm thì tôi đến tôi lấy tiền thì nó bảo là công ty trục trặc chưa có tiền trả.
Đến khi tôi hỏi là tiền của chúng tôi đâu thì nó bảo là mang đầu tư đất.
Dù dừng việc chi trả, song tập đoàn này còn tiếp tục dụ dỗ các nhà đầu tư mới với một hình thức khác.
Có tên là hợp đồng hợp tác kinh doanh nhằm lợi dụng những người dân thiếu hiểu biết về pháp luật.
Trong thời gian đó thì cái trình độ hiểu biết chỉ như vậy.
Tôi cũng chỉ biết rằng đây là một hình thức gửi tiết kiệm lấy lãi.
An toàn và có đảm bảo.
Nơi đầu tư là của tập đoàn giáo dục, là một trong những cái tập đoàn người ta gọi là mô phạm đấy.
Là rất là.
Cho nên là tôi đầu tư vào đấy mà không hề nghĩ rằng cái hợp đồng hợp tác kinh doanh cũng là một hình thức lừa đảo.
Vâng ạ, chây ì trả nợ các nhà đầu tư, công ty của Nguyễn Ngọc Thủy còn thất thẹn hoàn trả học phí.
Tại các trung tâm Anh ngữ.
Apex Leaders, mắt xích xương sống trong hệ sinh thái của Air Group.
Từ cuối năm 2019 thì chuỗi trung tâm Anh ngữ Apex Leaders bị nhiều phụ huynh tại thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Hà Nội, Đắk Lắk, Đà Nẵng khiếu nại đòi hoàn trả hàng tỷ đồng.
Vì chất lượng giảng dạy không như cam kết, ôm tiền bỏ rơi khách hàng.
Song nhìn nhận thì ngay từ đầu hệ sinh thái e-group bất ổn bởi mô hình hoạt động của các công ty phụ thuộc nhiều vào đòn bẩy tài chính, chủ yếu dựa vào nguồn vốn huy động từ các nhà đầu tư.
Để mở thêm nhiều chuỗi giáo dục và trường học rồi lấn sân sang các mảng như là chăm sóc sức khỏe, ẩm thực và đầu tư tài chính.
Theo các chuyên gia thì bản chất hoạt động của công ty này hoàn toàn bất ổn và có dấu hiệu lừa đảo tiền của nhà đầu tư ngay từ đầu.
Trước năm 2019, chuỗi Apac Leader liên tục mở mới. Mạng lưới hoạt động từ Bắc đến Nam với 130 điểm dạy vào thời Hoàng Kim.
Đến cuối năm 2019, công ty đứng sau.
Là Apac Holding có tổng nợ phải trả là khoảng 1.974 tỷ đồng, gấp 2,1 lần vốn chủ sở hữu.
Cuối năm 2022, ông Nguyễn Ngọc Thủy thừa nhận hệ sinh thái gặp khó khăn, bất lợi trên nhiều mặt, lớn nhất là dòng tiền.
Song ông Nguyễn Ngọc Thủy lại dùng vốn kêu gọi để rót vào các hoạt động đầu tư chứng khoán, tiền số, bất động sản thay vì hoạt động kinh doanh cốt lõi.
Đi đôi với những cái hình thức mà kêu gọi góp vốn đầu tư.
Thì thường là cái mô hình Ponzi.
Đó là lấy tiền của cái người góp sau trả cái lợi nhuận và cái vốn cho người góp trước để tạo ra cái uy tín và cái lòng tin.
Và từ đó huy động được một cái lượng vốn rất lớn.
Thì nếu trong trường hợp các cái hợp đồng góp vốn, hợp đồng hợp tác đầu tư với các cá nhân này mà đủ có ghi rõ về nội dung mục đích sử dụng tiền.
Mà sau đó các đối tượng này không thực hiện đúng theo cái nội dung hợp đồng.
Thì hoàn toàn có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dù ông Thủy từng phủ nhận, nói chưa bao giờ đầu tư vào chứng khoán hay tiền số.
Nhưng theo các chuyên gia, chỉ cần nhìn báo cáo tài chính của công ty con Apax Holding năm 2000.
Lần công bố thông tin gần nhất, doanh nghiệp này có 100 tỷ đồng trong chứng khoán.
Số tiền này được thuyết minh là cổ phiếu của công ty con E Capital.
Trước đó vào năm 2020, doanh nghiệp này cũng hợp tác xây dựng, khai thác và phát triển dự án khu nhà ở và dịch vụ đa năng Vũng Áng, tỉnh Hà Tĩnh.
Theo điều 174 Bộ luật Hình sự thì khi mà đưa ra các cái thông tin gian dối hoặc bằng các thủ đoạn gian dối để nhằm ký hợp đồng mà hoặc là nhằm huy động vốn mà sau đó chiếm đoạt tài sản.
Của người khác thì nó đã đủ cái yếu tố để cấu thành cái tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản rồi.
Đối với những cái chế tài xử lý các đối tượng này cần phải nghiêm minh, bởi vì hệ lụy của ảnh hưởng đến rất nhiều nhà đầu tư, hàng nghìn bị hại hoặc là cái thiệt hại về kinh tế nó không thể đếm xuể.
Thì tôi cho rằng cái việc chế tài xử lý hiện nay hình sự chúng ta cũng cần phải tăng cường mạnh mẽ hơn để công tác xử lý mang tính chất răn đe và có hiệu quả hơn.
Là chúng ta phải xem xét cái chế tài xử phạt nó đã phù hợp chưa, cái cơ chế quản lý giám sát nó đã phù hợp chưa, thì cái này là cái mà các bộ ngành phải rà soát lại và quản lý tốt.
Nhưng rõ ràng là với cái hoạt động quản lý giám sát ngày càng sát hơn của Bộ Công an cũng với các cái cơ quan ban ngành thì đây cũng là một cái tiếng nói rất quan trọng.
Để từ đó chúng ta có thể xây dựng được những cái cơ chế chính sách phù hợp.

Đảm bảo cái quá trình mà hoạt động của các cái hoạt động này nó công khai, minh bạch, dễ quản lý, dễ giám sát và đồng thời có cơ chế giám sát quản lý đầy đủ cũng như có chế tài xử phạt một cách nghiêm minh.
Thì lúc đó nó sẽ giảm thiểu các cái hoạt động mà tội phạm và nó sẽ giảm áp lực cho cơ quan công an.
Ngụy biện nhằm an lòng chủ đầu tư, Chủ tịch E Group còn xảo ngôn rằng doanh nghiệp này hợp tác thành lập công ty.
Hạ tầng giáo dục, mua các trường liên cấp, mua đất để xây dựng khu trải nghiệm và nghỉ dưỡng liên quan đến giáo dục.
Bản chất là đầu tư bất động sản phục vụ giáo dục.
Xong, những lời xảo ngôn ấy đã không qua mắt được cơ quan điều tra.
Ngày 22 tháng 3 năm 2024, sau một thời gian dài điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt tạm giam hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Thủy.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn E Group và Đặng Văn Hiền.
Trưởng ban quan hệ cổ đông Công ty Cổ phần Đầu tư và Phân phối E-Game.
Cả hai đều bị khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Giá xăng dầu mới được Liên Bộ Công Thương Tài chính thông báo điều chỉnh áp dụng từ 15 giờ chiều ngày hôm nay, ngày 28 tháng 3.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 được điều chỉnh tăng 410 đồng một lít.
So với kỳ điều hành trước.
Giá bán mới không cao hơn 23.620 đồng một lít.
Giá xăng RON 953 tăng 530 đồng một lít so với giá bán lẻ kỳ trước.
Trong kỳ điều chỉnh lần này, giá dầu diesel 0.05S giảm 320 đồng một lít, giá dầu hỏa giảm 390 đồng một lít so với giá bán lẻ hiện hành.
Trong khi đó, giá dầu mazut 180 CST 3.5S kỳ này tăng 50 đồng một kg so với kỳ trước.
Giá bán mới là 17.140 đồng một kg.
Tính từ đầu năm đến nay thì cơ quan điều hành đã thực hiện 13 kỳ điều chỉnh giá xăng dầu, trong đó có 8 kỳ tăng đồng loạt, 4 kỳ giảm giá, 1 kỳ giảm giá xăng, tăng giá dầu.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, giá cà phê Việt Nam tăng vọt lên mốc lịch sử 100.000 đồng một ký.
Trong khi đó, thị trường từ London đến New York và Brazil cũng có 3 phiên tăng giá mạnh liên tiếp những ngày qua.
Sàn London mở cửa phiên thứ ba với mức tăng khá ấn tượng 33 đô la Mỹ một tấn, kỳ hạn giao tháng 5.
Nhiều người theo dõi khá sốc khi khoảng 2 tiếng sau khi giá cà phê vọt lên tới 130 đô la Mỹ một tấn.
Sau đó, mức tăng quanh mốc 100 đô la Mỹ được kéo dài đến gần cuối phiên và đóng cửa ở mức 94 đô la Mỹ một tấn.
Giá cà phê trên sàn London tiếp tục ghi mốc lịch sử mới 3.559 đô la Mỹ một tấn.
Như vậy chỉ trong 3 ngày qua, giá cà phê đã lên tới 201 đô la Mỹ một tấn.
Khối lượng hàng hóa giao dịch lớn, cà phê Arabica trên sàn New York cũng gây ấn tượng không kém.
Kỳ hạn giao tháng 5 có mức tăng cao nhất lên tới 97,9 đô la Mỹ một tấn.
Chốt phiên tăng 57,2 usd một tấn, đạt 4.200 usd một tấn.
Thị trường Brazil cũng tăng, mức tăng cao nhất là 93,5 đô la Mỹ một tấn.
Đến khi đóng cửa kỳ hạn giao tháng 5 tăng 75,9 đô la Mỹ một tấn, đạt mốc 5.180 đô la Mỹ một tấn.
Sáng 28 tháng 3, giá cà phê tại Tây Nguyên đồng loạt tăng 2.000 đồng một kg.
Cụ thể tại Đắk Nông phổ biến là 100.500 đồng một kg, Đắk Lắc ở mức 100.200 đồng một kg.
Gia Lai 100 đồng một kg và Lâm Đồng 99 800 đồng một kg.
Như vậy, từ đầu tuần đến nay, giá cà phê Việt Nam đã.
Tăng bình quân 5.000 đồng một kg và chính thức đặt mốc lịch sử trên 100.000 đồng một kg.
Theo báo cáo tổng kết hoạt động năm 2023, trao quyền cho doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam của Amazon.
Giá trị xuất khẩu thương mại điện tử bán lẻ xuyên biên giới có thể đạt 296,3 nghìn tỷ đồng vào năm 2025.
Và sẽ là ngành xuất khẩu lớn thứ năm tại Việt Nam trong 5 năm tới.
Hiện nhà cửa, nhà bếp, sức khỏe chăm sóc cá nhân, may mặc và làm đẹp.
Hiện là năm ngành hàng made in Việt Nam đang bán chạy nhất trên các sàn thương mại điện tử Amazon.
Danh mục này đánh giá phản ánh kinh nghiệm sản xuất lâu năm và các mũi nhọn xuất khẩu của Việt Nam.
Như nội thất, trang trí nhà cửa và may mặc.
Đối với sự thăng hạng và mới nổi của các ngành hàng đang trên đà tăng tốc trong các năm gần đây.
Như ngành sức khỏe chăm sóc cá nhân và ngành làm đẹp.
Bức tranh xuất khẩu trực tuyến của Việt Nam ngày càng mở rộng.
Mang đến nhiều hơn sự lựa chọn danh mục sản phẩm cho khách hàng toàn cầu.
Với những số liệu tích cực trên, đơn vị này cũng dự đoán sẽ có hai khả năng phát triển.
với xuất khẩu thương mại điện tử xuyên biên giới đến năm hai nghìn hai mươi
Trong đó kịch bản thông thường, kim ngạch xuất khẩu lĩnh vực này có thể đạt 5 tỷ usd.
Tương đương 124.200 tỷ đồng.
Ở kịch bản cao, khi các doanh nghiệp vừa nhỏ và siêu nhỏ Việt Nam được hỗ trợ tăng xuất khẩu online.
Thì kim ngạch có thể đạt 12 tỷ đô la Mỹ, tức 296.300 tỷ đồng vào năm 2025.
Mức này cao hơn 2,4 lần so với kịch bản thông thường.
Và thương mại điện tử bán lẻ sẽ trở thành ngành xuất khẩu lớn thứ năm của Việt Nam.
Amazon Global Selling cũng thống kê năm ngoái, số lượng nhà bán hàng Việt Nam.
Có doanh thu vượt mức 100.000 đô la Mỹ trên Amazon đã tăng 70%.
Trong tương lai, hàng hóa Việt Nam sẽ có nhiều cơ hội xuất khẩu thông qua thương mại điện tử.
Khi mà tiêu dùng toàn cầu tiếp tục dịch chuyển từ offline sang online.